Nếu chỉ hoãn điều trị, người bệnh có thể phải đối mặt với các biến chứng nguy hiểm, thậm chí là tàn phế.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể hơn về các phương pháp điều trị hiệu quả, phòng ngừa biến chứng của bệnh lý này. Rất vui được gặp lại Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Thị Thanh Thủy trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Thưa bác sĩ ạ, liên quan đến cái hiện tượng mà đau thắt lưng thì bác sĩ có thể cho biết là những cái nguyên nhân như thế nào để có thể dẫn đến bệnh lý này ạ?
Đốt sống thắt lưng. Thế thì cái đốt sống thắt lưng nó cũng được nối, cái đốt sống thắt lưng nó cũng gồm các cái thân đốt sống nó nối với nhau bởi các cái đĩa đệm.
Và xung quanh nó cũng có các dây chằng, gân cơ và các cái thần kinh và động mạch.
Thế chính vì thế nên cái đau thắt lưng nó cũng là một cái mà chúng ta phải quan tâm.
Tuy nhiên là cũng cái tỷ lệ đau thắt lưng ở người bình thường mà không có nguyên nhân gì.
Tức là không phải nguyên nhân thực thể tổn thương cột sống hay là bệnh lý gì thì cũng tỷ lệ cũng khá là cao.
Có thể tới 50-60% ở những người làm văn phòng.
Tại vì cũng có thể là do bệnh nhân ít vận động, rồi cơ cũng bị không săn chắc, bị yếu cơ chẳng hạn.
Thế nhưng tuy nhiên thì là trước khi mà chúng ta nghĩ là có thể là do nguyên nhân văn phòng hay là nguyên nhân cơ học.
Thì chúng ta phải nghĩ đến loại trừ tất cả những cái bệnh lý khác.
Ví dụ như là thoái hóa khớp chẳng hạn, thoái hóa cột sống, đĩa đệm chẳng hạn.
Rồi thoát vị đĩa đệm hay không cũng có thể gây đau lưng.
Lúc đó thì người thầy thuốc người ta phải tỉ mỉ, người ta khai thác kỹ những các cái triệu chứng của bệnh nhân.
Rồi khai thác những cái tiền sử cũ, rồi người ta phải xem lại những cái đơn mà bệnh nhân đã dùng.
Những cái chẩn đoán của tuyến dưới cũng rất là quan trọng để chúng ta xem xét và cân nhắc lại.
Để xem cần làm tiếp theo những cái gì để chẩn đoán đúng.
Việc chẩn đoán và các cái biện pháp để có thể điều trị hiệu quả thì sao thưa bác sĩ?
Về vấn đề này thì bác sĩ tiếp tục có thêm những chia sẻ như thế nào ạ?
Ở Tâm Anh thì nói chung là về ngoài cái vấn đề bác sĩ thăm khám ra.
Thì cũng có rất nhiều các cái phương tiện để hỗ trợ.
Ví dụ như các cái máy móc.
Xét nghiệm để chúng ta phát hiện xem là bệnh nhân có thay đổi về yếu tố viêm.
Thay đổi về yếu tố tiền ung thư hay không, hay là những cái marker ung thư ấy.
Hoặc là bệnh nhân xét nghiệm được các canxi vitamin D.
Tìm những cái nguyên nhân về xét nghiệm máu, những xét nghiệm rất là hiện đại.
Cái thứ hai là bệnh nhân có thể được chụp X quang.
Rồi cộng hưởng từ trường CT hoặc là xạ hình xương.
Hoặc là bệnh nhân có thể được chụp mạch ở động bụng.
Để xem là có đôi khi tắc mạch nó cũng có thể gây đau lưng.
Chẳng hạn thế.
Thì có rất là nhiều các cái phương tiện để đủ để có thể người thầy thuốc yên tâm.
Bác sĩ đã chia sẻ rõ ràng là trong quá trình điều trị thì mỗi bệnh nhân.
Thì phải có một cái sự phối hợp rất là chặt chẽ đối với các bác sĩ chuyên khoa.
Và bên cạnh đó thì chế độ dinh dưỡng cũng như là chế độ vận động có vai trò rất quan trọng.
Về vấn đề này thì bác sĩ tiếp tục có thêm những tư vấn như thế nào ạ?
Chế độ vận động và dinh dưỡng vô cùng quan trọng.
Bởi vì thứ nhất là đối với chế độ dinh dưỡng thì bệnh nhân phải được đảm bảo.
Các chất đạm, các chất béo và đặc biệt là các chất khoáng.
Chất khoáng trong đó có canxi, vitamin D, magie, kẽm.
Các thứ cái chất khoáng đó rất là cần cho cái hoạt động của thần kinh cơ mà nó sẽ gây đau.
Người ta thấy rằng ở những người mà tập luyện nhiều ấy thì cái nguy cơ mà bị loãng xương cũng ít hơn.
Rồi nguy cơ vì ung thư hay những cái bệnh lý khác nó cũng lại ít hơn.
Chính vì vậy nên cái vấn đề tập luyện thì xuyên suốt trong tất cả các bệnh lý.
Thì đều cần phải có vấn đề tập luyện.
Thì cơ thể nó mới khỏe mạnh, máu mới lưu thông tốt, chuyển hóa nó mới tốt.
Thì mọi các cái bệnh nó cũng đỡ.
Một lần nữa xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Thị Thanh Thủy.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là nơi quy tụ đội ngũ chuyên gia đầu ngành.
Bác sĩ ngoại khoa giàu kinh nghiệm.
Đây cũng là một trong những đơn vị tiên phong trong việc chẩn đoán.
Và điều trị các bệnh về cơ xương khớp với kỹ thuật hiện đại.
Theo phác đồ cập nhật quốc tế.
Bệnh viện còn được trang bị hệ thống máy móc, trang thiết bị chẩn đoán hình ảnh hiện đại.
Để có thể phát hiện sớm các tổn thương và điều trị hiệu quả các bệnh lý về cơ xương khớp.
Bên cạnh đó là hệ thống phòng khám, khu nội trú cao cấp.
Khu vực phục hồi chức năng hiện đại, quy trình chăm sóc hậu phẫu toàn diện.
Giúp bệnh nhân nhanh chóng hồi phục và ổn định sức khỏe sau phẫu thuật.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.